Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km, đi vào đất liền.
Các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ và miền Đông Nam Bộ với cường độ mạnh cấp 7, cấp 8, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Đến 16 giờ ngày mai 25 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11 độ Vĩ Bắc, 106,2 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Trong 48 đến 60 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6 là dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rìa phía tây hoàn lưu bão số 9, ở vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên từ hôm nay có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vùng biển từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12 khiến biển động rất mạnh.
Sóng trên biển vùng gần tâm bão cao từ 4 đến 6 mét, vùng gần bờ cao từ 3 đến 5 mét.
Hoàn lưu bão số 9 kết hợp với không khí lạnh trong ngày hôm nay.
Tiếp tục gây mưa to đến rất to cho toàn bộ khu vực Trung và Nam Trung Bộ, khu vực Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Theo dự báo của các chuyên gia, những cơn mưa sẽ kéo dài cho đến hết ngày 26 tháng 11.
Khu vực các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Bình Thuận cũng như là cả khu vực Nam Tây Nguyên có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 300 đến 500 mm, cục bộ có điểm cao hơn.
Trong khi đó, đối với khu vực phía bắc của Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ sẽ có mưa to.
với lượng từ 100 đến 200 mm.
Mưa lớn sẽ khiến cho mực nước trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên dâng cao.
Nhiều khả năng từ nay cho đến ngày 27 tháng 11 sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Quảng Nam và khu vực Tây Nguyên.
Ở mức từ báo động 1 đến báo động 2 và trên mức báo động 2.
Các sông từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận với mức từ báo động 2 đến báo động 3 và trên mức báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp.
Đô thị nên người dân cần hết sức lưu ý.
Trở ra với các tỉnh miền Bắc, dự báo trong ngày và đêm nay, khối không khí lạnh sẽ bước vào giai đoạn suy yếu.
Thời tiết tại các tỉnh Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ phổ biến ít mưa.
Ban ngày trời tạnh giáo, có nắng với nhiệt độ trên khu vực tăng nhanh lên mức từ 24 đến 26 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí sẽ duy trì ở mức thấp dưới 65% nên trời sẽ khá là hanh khô.
Về đêm trời vẫn còn rét với mức nhiệt chỉ khoảng từ 15 đến 18 độ.
Vì thế chúng ta vẫn cần mặc ấm khi ra đường trong thời điểm sáng sớm và đêm.
Dự báo khoảng gần sáng và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục được tăng cường.
Vì thế mà ít nhất trong từ 2 đến 3 ngày tới, Bắc Bộ tiếp tục duy trì thời tiết rét.
Nhất là trong khoảng thời gian từ nửa đêm về sáng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.